Sáng ngày 28 tháng 10, Đảng bộ tỉnh Quảng Bình khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Dự đại hội có 347 đại biểu, đại diện cho gần 75.000 đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Nhiệm kỳ qua, Quảng Bình đã từng bước vượt qua khó khăn, thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ đã đề ra, đạt được nhiều thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, xây dựng chỉnh đốn Đảng được triển khai tích cực, toàn diện, hiệu quả.
Năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng được nâng lên rõ rệt. Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân 5 năm đạt 6,3.
Thu ngân sách tăng bình quân 17,4% một năm, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, xây dựng nông thôn mới có nhiều chuyển biến tích cực.
Đến hết năm 2020, toàn tỉnh có 61,7% số xã đạt chuẩn nông thôn mới, trong đó có 15 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao và nông thôn mới kiểu mẫu.
Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Bình xác định những định hướng mục tiêu cơ bản để xây dựng những nhiệm vụ giải pháp quan trọng trong giai đoạn hai nghìn.
Đó là tăng cường xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh, bảo đảm quốc phòng an ninh, phát huy sức mạnh đoàn kết toàn dân, đổi mới sáng tạo, huy động mọi nguồn lực.
Chủ động hội nhập quốc tế, phấn đấu đưa Quảng Bình trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực Bắc Trung Bộ.